Đại học Y Dược Tp Hcm giả, đối tượng Trần Xuân Ngọc, 45 tuổi, ngụ ở quận 7 Tp Hcm đã bị truy tố về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Trước đó, Thanh tra Sở Y tế tỉnh Đồng Nai kiểm tra một phòng khám đa khoa tại xã Đại Phước, huyện Nhân Trạch, phát hiện Ngọc sử dụng bằng tốt nghiệp Đại học Y Dược Tp Hcm giả.
Nhờ tấm bằng này, từ năm 2008 đến năm 2019, Ngọc đã xin việc và nhận vào làm tại nhiều bệnh viện ở tp hcm.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu và một đơn vị bảo hiểm xã hội ở tp hcm.
Tổng số tiền lương Ngọc nhận được từ các bệnh viện, đơn vị bảo hiểm xã hội trên là hơn 630 triệu đồng.
Thanh tra Sở Y tế tp Hcm cho biết vừa ra quyết định xử phạt hành chính đối với hai bác sĩ chuyên khoa sản phụ khoa Cao Hữu Thịnh và Lê Som Lam.
Cùng địa chỉ số 141 Trần Bình Trọng, phường 2, quận 5, tp Hcm.
Theo đó, bác sĩ Cao Hữu Thịnh đã làm lộ tình trạng bệnh và thông tin của người bệnh đã cung cấp hồ sơ bệnh án.
Đồng thời quảng cáo các sản phẩm hàng hóa dịch vụ đặc biệt mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Sở Y tế đã ra quyết định xử phạt là 24,5 triệu đồng và buộc phải tháo gỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài bác sĩ Thịnh, bác sĩ sản phụ khoa.
Lê Song Lan cũng bị phạt 9 triệu đồng vì không đăng ký hành nghề khám chữa bệnh theo quy định của pháp luật và hoạt động có biển hiệu không đủ các thông tin cơ bản theo quy định của pháp luật.
Vào sáng ngày 1 tháng 6, Phòng An ninh chính trị nội bộ Công an tỉnh phối hợp với Công an huyện Cai Lậy cùng Công an thị trấn Bình Phú, huyện Cai Lậy đã tiến hành làm việc với Nguyễn Minh Trí.
Sinh năm 1989, trú ở huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang để làm rõ về hành vi chuyển hướng cuộc gọi đến đường dây nóng.
Trí trình bày nguyên nhân chuyển hướng cuộc gọi điện thoại cá nhân đến số điện thoại đường dây nóng của Bộ Công an vì sợ bị khủng bố, bị đòi nợ.
Trước đó Trí và vợ có vay nóng của công ty FE Credit và chưa trả hết nợ nên liên tục bị các số điện thoại lạ gọi đến đe dọa uy hiếp tinh thần buộc phải trả nợ.
Lo sợ bị khủng bố đòi nợ, Trí đã tự tìm cách chuyển hướng cuộc gọi từ số máy cá nhân của vợ chồng Trí đến số máy đường dây nóng của Bộ Công an.
Hành vi này đã gây ảnh hưởng đến hoạt động tiếp nhận xử lý phản ánh của người dân qua đường dây nóng, có dấu hiệu vi phạm hành chính, hành vi thu thập, sử dụng thông tin của tổ chức mà không được sự đồng ý theo quy định của pháp luật.
Làm việc với cơ quan chức năng, Trí và vợ đã thừa nhận hành vi sai phạm do thiếu hiểu biết.
trí đã thử nhận hành vi sai phạm do thiếu hiểu biết